Liên quan đến chính sách bảo hiểm xã hội bảo đảm an sinh cho người dân.
Trước đó, hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam lần thứ 12.
Đã ban hành nghị quyết số 28 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Đây là một trong những dấu ấn quan trọng, kết quả đạt được sau một năm triển khai nghị quyết.
Được đánh giá bằng với kết quả 10 năm trước đó.
Mặc dù chỉ mới đi vào thực tiễn được hơn một năm, nhưng nghị quyết số 28 đã nhận được sự đồng thuận cao.
Của các cấp, các ngành và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị cũng như toàn dân.
Chúng ta đã có 15 triệu người tham gia bảo hiểm bắt buộc. Đây có thể là một tỷ lệ rất khá cao.
Chúng ta đạt gần xấp xỉ là 97%.
Trên 97%. Cái thứ hai là chúng ta là có được là gần 500.000 người tức là tham gia cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đây có thể nói rằng là cái tỷ lệ cũng tăng lên rất là nhanh trong một năm qua.
Và đến thời điểm này đó thì chúng ta có trên 84 triệu người tham gia bảo hiểm.
Y tế đạt một tỷ lệ tức là trên 84%, mà đây có thể là tỷ lệ rất đáng ghi nhận.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội tự nguyện tăng nhanh sau một năm thực hiện nghị quyết.
Là bước đột phá lớn về công tác cải cách thủ tục hành chính.
Tôi đánh giá cao nhất là đột phá về công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Và trong thời gian vừa qua có thể khẳng định rằng là hệ thống thông tin.
Báo chí của cả đất nước chúng ta tập trung mũi nhọn vào để phát triển đối tượng.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chúng ta mới có kết quả được như thế này.
Tất cả nghị quyết hội đồng nhân dân các địa phương từ xã, huyện, tỉnh.
Đều giao chỉ tiêu phát triển đối tượng bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế.
Mục tiêu phấn đấu gần nhất theo nghị quyết số 28 đến năm 2021.
Sẽ có khoảng 35% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm xã hội.
Trong đó nông dân và lao động khu vực phi chính thức tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chiếm khoảng 1% lực lượng lao động trong độ tuổi. Khoảng 28% lực lượng lao động trong độ tuổi tham.
Gia bảo hiểm thất nghiệp và 45% số người sau độ tuổi nghỉ hưu được hưởng lương hưu, bảo hiểm xã
Hàng tháng và trợ cấp hưu trí xã hội. Với đà tăng trưởng như hiện nay thì chắc chắn mục tiêu.
Về đích của chúng ta sẽ không còn xa.